Thưa quý vị và các bạn, Phật thủ là loại quả dùng để trưng bày ngày Tết mà rất được người dân ưa chuộng.
Vài năm trở lại đây, với những cải biến sáng tạo thì ngoài việc cung cấp Phật thủ quả thì người dân ở xã Đắc Sở, huyện Hoài Đức, Hà Nội.
Còn đem đến cho thị trường loại cây Phật thủ cảnh để chơi Tết.
Đây là hướng đi mới được nhiều người tiêu dùng quan tâm lựa chọn.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Những cây Phật thủ bonsai như thế này được anh Lê Cảnh Hiếu ở Nam Đàn, Nghệ An lựa chọn để kinh doanh trong dịp Tết năm nay.
Nắm bắt thị trường Nghệ An chưa có loại cây mới lạ độc đáo này, anh Hiếu đã ra tận Hà Nội để đặt mua.
Hiện tại trong địa bàn Nghệ An là hiện tại chưa có cái giống Phật thủ này sản xuất ra thị trường.
Tôi thấy rất là đẹp và thấy độc và lạ, trên thị trường chưa có.
Tôi quyết định năm nay là buôn với một số lượng là tương đối khá cái loài này.
Và theo tôi nghĩ là với đợt này tôi ra lấy hàng thì chắc chắn thì trong Nghệ An là sẽ thành công với một số cái loài cây bonsai này.
Mới xuất hiện 2-3 năm trở lại đây, Phật thủ cảnh đã thu hút được sự quan tâm của rất nhiều người chơi.
Đến thời điểm này, vườn Phật thủ cảnh nhà anh Duy với hơn 1.000 cây đã bán được quá nửa.
Với hai loại, Phật thủ ghép quả và Phật thủ tự nhiên.
Giá giao động từ một.
Triệu đến 7 triệu đồng tùy dáng cây và số lượng quả.
Đặc biệt, loại cây ghép hai loại quả, Phật thủ và chanh cũng được rất nhiều khách hàng ưa chuộng.
Khách hàng quan tâm năm nay quan tâm rất sớm.
Mình đã xuất gia cách đây hơn một tháng rồi.
Tức là tận thời điểm là trước cả Tết Dương lịch ấy, khách hàng đã quan tâm rồi.
Và cái giá cả của nó năm nay thì nói chung là vẫn ổn định cái giá so với năm ngoái.
Nó vẫn ở từ mức.
Từ 1 triệu đến 7 triệu như bên mình ấn định giá.
Thị trường Phật thủ quả năm nay được mùa, sức mua của người dân cũng tăng lên.
Tuy nhiên, loại quả này thường không có khung giá cố định vì mỗi quả một khác nên giá cả phụ thuộc nhiều vào thương lái cũng như tâm lý khách hàng.
Những quả có dáng lạ, độc có thể được bán với giá từ 5 đến 7 triệu đồng.
Thị trường thì giờ thì đến bây giờ là cũng ra được độ 30% rồi.
Còn thì 70% nữa là để đến Tết.
Thì từ 20 Tết cho đến từ 18 Tết cho đến 20 Tết thì là ra nhiều, nhiều nhất.
Mà thị trường thì chủ yếu là ngoài Bắc thì các tỉnh và trong miền Nam cũng rất là nhiều.
Đơn hàng trong miền Nam hiện tại đắt tiền rất nhiều.
Như quả buộc dây như kia là thường thường là người ta đã đặt hết rồi.
Cây Phật thủ cảnh đòi hỏi sự chăm sóc tỉ mỉ và sự tạo dáng của người làm vườn.
Nhưng với nhu cầu ngày càng tăng cao của người tiêu dùng.
Loại cây cảnh này đang hứa hẹn là một hướng đi mới cho người dân đất Phật Thủ.